Khoảng gần 4 giờ sáng nay ngày 10 tháng 7, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Bình Dương đã kịp thời có mặt tại hiện trường vụ tai nạn giữa hai xe container.
Và dập tắt đám cháy, cứu được nhiều tài sản trị giá hàng tỷ đồng.
Thời điểm trên, công an tỉnh Bình Dương nhận tin báo vụ cháy hai xe container sau va chạm giao thông.
Khi xảy ra hỏa hoạn, hai phương tiện đều đang vận chuyển container có chứa hàng hóa bên trong.
Cảnh sát giao thông công an địa phương và cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Nhận tin báo đã có mặt tại hiện trường và dập tắt ngọn lửa sau đó ít phút.
Sự cố không gây thương tích về người.
Lực lượng công an đã cứu được tài sản trị giá khoảng 1 tỷ đồng.
Và hai sơ mi rơ móc, hai thùng container có chứa hàng linh kiện điện tử và cao su thành phẩm.